Sáng ngày 15 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An cho biết vừa phá thành công vụ án triệt xóa ổ nhóm trộm hơn 2 tấn chó được tổ chức chuyên nghiệp do các đối tượng mang nhiều tiền án tiền sự thực hiện.
Bước đầu bắt giữ 3 đối tượng gồm Nguyễn Văn Điều sinh năm 1978, trú xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, Nguyễn Văn Duyệt sinh năm 2000 và Nguyễn Văn Cương sinh năm 1998, cùng trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc.
Tăng vật thu giữ gồm 9 con chó, tổng khối lượng là 156 kg, một xe mô tô, một súng bắn kích điện tự chế, một ná cao su, 5 bao xác rắn và nhiều tăng vật liên quan.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Văn Điều là kẻ chủ mưu, điều hành hoạt động của ổ trộm chó. Chúng thực hiện hành vi ở nhiều huyện như là Hưng Nguyên, Nam Đàn, Thanh Chương, Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Nguyễn Văn Điều tuyển đàn em có số má với nhiều tiền án tiền sự rồi bao ăn ở. Điều còn cung cấp công cụ kích điện, bao xác rắn, băng keo.
Xe mô tô gắn biển số giả để các đối tượng trên hành nghề. Sau khi trộm chó được từ nhà dân, Điều sẽ thu mua rồi đem đi tiêu thụ.
Khi thực hiện hành vi trộm chó, những kẻ này liên kết thành ổ nhóm, có sự phân công nhiệm vụ cụ thể và sẵn sàng sử dụng súng tự chế, nỏ bắn để chống trả lực lượng chức năng, người dân nếu bị phát hiện để tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai từ tháng 12 năm 2023 đến nay thực hiện hơn 50 vụ trộm và tiêu thụ chó trên địa bàn các huyện Hưng Nguyên, Nam Đàn, thành phố Vinh, Nghi Lộc với tổng khối lượng chó trộm được hơn 2 tấn.
Nguyễn Văn Duyệt từng có 3 tiền án và một tiền sự về tội trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản. Nguyễn Văn Cương cũng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 18 tháng 10, Công an quận 12 tp hcm xác minh làm rõ vụ việc ô tô tông hai nam thanh niên nghi trộm chó trên địa bàn.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip tài xế ô tô tông hai thanh niên nghi trộm chó, vụ việc khiến cả hai tháo chạy, bỏ lại nhiều xác chó trên đường.
Theo xác minh, vụ việc xảy ra tại con hẻm trên đường Tân Thới Nhất, quận 12, diễn biến được camera an ninh ghi lại.
Hình ảnh cho thấy khoảng 6 giờ 55 phút ngày 18 tháng 10.
Hai thanh niên đi xe máy chở theo bao tải đựng chó, dừng trước căn nhà trong hẻm trên đường Tân Thới Nhất 17.
Người ngồi sau bước xuống cầm một con chó để xuống đường và dùng chân đạp lên lưng để rút mũi tên tự chế bỏ vào bao tải.
Lúc này một ô tô biển số Tp Hcm bất ngờ lao từ phía sau tông vào hai thanh niên và xe máy và chạm khiến cả hai văng về phía trước cùng xe máy.
Chiếc bao tải đựng xác của nhiều con chó rơi xuống đường.
Một người tìm cách lấy xe tháo chạy.
Thì bị tài xế tiếp tục tông.
Hoảng sợ, cả hai thanh niên tháo chạy khỏi khu vực, bỏ lại xe máy, bao tải đựng chó và dụng cụ trích điện.
Một số người dân ở gần đó nghe tiếng động mạnh ra kiểm tra thì thấy một xe máy bị hư hỏng.
Cách đó khoảng 20 mét là bao tải đựng khoảng 10 con chó bị cuốn băng keo đen ở miệng, súng bắn điện dùng để trộm chó.
Những người liên quan đều rời khỏi hiện trường.
Ông Nguyễn Hải Lâm, Chủ tịch UBND phường Tân Thới Nhất cho hay.
Theo điều tra ban đầu, hai người đi xe máy trộm chó tại nhiều căn hộ ở khu vực.
Người lái ô tô sống ở gần đó đã phát hiện và theo dõi từ trước.
Chiều cùng ngày, công an quận 12 đã bắt được một trong hai thanh niên.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Hành vi của người lái xe ô tô trong tình huống này được pháp luật cho phép.
Tuy nhiên, hành vi này là không khuyến khích và phải thận trọng để tránh đi quá giới hạn.
Gây ra thiệt hại tính mạng cho hai đối tượng trộm chó.
Luật sư Cường cho biết thêm, trong trường hợp phát hiện hai đối tượng trộm cắp chó.
Thì bất kỳ ai cũng có quyền bắt giữ. Đây là sự việc thuộc trường hợp bắt người phạm tội quả tang.
Trong tình huống này, người bắt trộm được phép gây ra thương tích cho đối tượng.
Trong một mức độ nhất định nhằm bắt giữ đối tượng.
Việc gây ra thương tích không phải là hành vi cố ý, mục đích để bắt giữ đối tượng gây án.
Gây thương tích trong quá trình bắt giữ phạm tội là một trong các trường hợp.
Loại trừ trách nhiệm hình sự theo quy định của Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Cường nhấn mạnh cần lưu ý việc sử dụng vũ lực này phải là giải pháp cuối cùng.
Với mục đích sử dụng vũ lực để bắt giữ đối tượng phạm tội quả tang.
Chứ không nhằm mục đích gây thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của người phạm tội.
Nếu người nào bắt giữ người phạm tội quả tang mà cố ý gây thương tích.
Gây thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người phạm tội thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng cần lưu ý, hành vi sử dụng vũ lực để bắt giữ tội phạm chỉ được thực hiện trong trường hợp phạm tội quả tang.
Với những trường hợp chưa có căn cứ rõ ràng đó là người phạm tội hoặc là người đang bị truy nã.
Thì không được phép sử dụng vũ lực một cách tùy tiện để gây ra thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Ngoài ra, khi đã bắt giữ được đối tượng phạm tội thì phải bàn giao ngay cho cơ quan chức năng.
Không được đánh đập, gây thương tích, sát hại người phạm tội quả tang khi họ không còn chống trả, không bỏ chạy nữa.
Trong clip nêu trên, người lái ô tô chủ động đâm xe vào hai thanh niên đi xe máy chở theo bao tải chó.
Mặc dù người lái ô tô đã phanh lại để tránh hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, cú va chạm nhẹ đó cũng khiến hai thanh niên ngã ra đường nhưng không gây ra thương tích gì.
Đồng thời, hai đối tượng đã bỏ chạy, để lại rất nhiều chó và chiếc xe máy.
Đây là những vật chứng quan trọng để cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ đối tượng gây án nhằm xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vụ va chạm này, nếu hai đối tượng bị thương tích thì cũng không đáng kể và người lái xe ô tô sẽ không phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Trường hợp này được loại trừ trách nhiệm hình sự theo điều 24 của Bộ Luật Hình sự.
Theo luật sư Cường, điều kiện để thực hiện hành vi gây ra thương tích nhưng vẫn được loại trừ trách nhiệm hình sự.
Là trong những tình huống pháp luật quy định thuộc trường hợp loại trừ trách nhiệm hình sự như phòng vệ chính đáng, tình thế cấp thiết khi bắt giữ tội phạm.
Nếu vượt quá mức độ pháp luật cho phép thì người gây ra thiệt hại trong trường hợp này sẽ bị xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Bởi vậy khi chưa chắc chắn đối tượng phạm tội quả tang thì không được gây ra thương tích, thiệt hại cho đối tượng đó.
Ngoài ra, việc gây ra thương tích thiệt hại cho đối tượng phạm tội quả tang hoặc đối tượng đang bị truy nã chỉ được phép thực hiện khi không còn cách nào khác.
Gây ra thiệt hại không phải là mục đích chính của người gây ra thiệt hại.
Mục đích ở đây là bắt giữ. Bởi vậy những hành vi sử dụng vũ lực như người lái xe ô tô này là không khuyến khích.
Luật sư Cường chia sẻ, ô tô là nguồn nguy hiểm cao độ, nếu đâm ô tô và xe máy mà không phanh kịp, không làm chủ tốc độ, không kiểm soát được tình thế thì rất dễ gây ra án mạng.
Trong khi đó còn có nhiều cách khác để khống chế bắt giữ đối tượng.
Bởi vậy trong trường hợp này, tài xế ô tô có thể không bị xử lý.
Nhưng nếu người khác làm.
Theo học theo thì rất có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ hành vi hai thanh niên nghi trộm chó trên xe để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời nhắc nhở người lái xe ô tô trong việc xử lý tình huống bắt giữ tội phạm để tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Thưa quý vị, cũng thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, đầu năm 2023, công an đã triệt phá thành công một nhóm cẩu tặc chuyên nghiệp.
với hàng loạt dụng cụ giết mổ kích điện chuyên nghiệp.
Sự việc nhanh chóng thu hút sự chú ý của người dân địa phương, ai nấy cũng tỏ ra bức xúc bất bình trước hành vi đê hèn của nhóm đối tượng.
Ngày 12 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh cho biết đang lập hồ sơ xử lý Nguyễn Hoàng Triều sinh năm 1980, quê Phú Yên.
Và Nguyễn Duy Khánh, sinh năm 1980, huyện Bình Chánh, để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, tổ công tác 363 công an huyện Bình Chánh phát hiện nhiều đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nên theo dõi chặt chẽ. Rạng sáng 12 tháng 2, tổ này phát hiện hai thanh niên nghi vấn đứng trước địa chỉ.
Quốc lộ 1 xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh nên kiểm tra hành chính. Thấy công an, Nguyễn Duy Khánh chạy vào nhà chốt cửa.
Người còn lại là Nguyễn Hoàng Triều chống trả quyết liệt nhằm tẩu thoát nhưng bị khống chế bắt gọn ngay sau đó.
Lực lượng công an thu giữ của đối tượng một bình xịt hơi cay, hai bịch bột ớt, bộ dụng cụ để trích điện.
Và trong căn nhà trên, công an phát hiện hàng chục con chó đã chết cùng nhiều dụng cụ giết mổ kích điện trong nhà.
Tổ công tác xác định những con chó trên do trộm cắp mà có và cả hai đối tượng liên quan đến đường dây trộm chó tiêu thụ chó chuyên nghiệp.
Công an huyện Bình Chánh khẩn trương mở rộng điều tra, đồng thời đề nghị người dân bị trộm chó liên hệ đội cảnh sát hình sự công an huyện để trình báo, phối hợp điều tra.
Và thưa quý vị, những năm gần đây thì cẩu tặc được người dân ví như một nạn trộm cắp khá phổ biến với thủ đoạn tinh vi.
Những đối tượng thực hiện hành vi này đa phần là những kẻ lười biếng, không có công việc ổn định, lại mong muốn kiếm được tiền dễ dàng.
Có thể thấy hành vi trộm chó đầy bạo lực và nguy hiểm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự xã hội, dấy lên làn sóng phẫn nộ trong dư luận.
Hy vọng rằng pháp luật sẽ có những hình phạt nặng tay nhằm răn đe và.